Cách đây 10 năm, khi chính phủ mới đưa ra quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người tham gia giao thông.
Nhiều người dân còn tỏ ra nghi ngại, thậm chí là không ủng hộ quy định này.
Tuy nhiên đến bây giờ, sau 10 năm nhìn lại, một quy định bắt buộc này đã dần trở thành ý thức.
Thói quen không thể thiếu của nhiều người dân khi tham gia giao thông.
Mười năm trước, hình ảnh này có lẽ sẽ rất hiếm, nhưng hiện tại, việc đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Của người điều khiển phương tiện xe máy trở thành một điều hết sức bình thường.
Hơn 10 năm qua, việc thực hiện quyết định đội mũ bảo hiểm đã ngăn chặn được hơn 500.000 ca chấn thương đầu và 15.000 ca tử vong.
Em thì là một người cũng tham gia giao thông nên là em ra đường em có đội mũ ạ.
Em nhìn thì hầu như mọi người cũng đội mũ bảo hiểm ạ.
Em cảm nhận được việc đó là trước tiên là em thấy rất an toàn ạ.
Và mọi người chắc là cũng nghĩ giống em nên là mọi người cũng sẽ đội mũ bảo hiểm ạ.
Đầu tiên thì sẽ an toàn đến mình, thứ sau là sẽ đúng quy định của pháp luật.
Khi sang Việt Nam, tôi cảm thấy rất ngạc nhiên vì có nhiều người đi xe máy như vậy và họ đều đội mũ bảo hiểm.
Điều này giống Trung Quốc 10 năm trước. Tuy nhiên, hiện tại ở Trung Quốc, mọi người đi xe đạp điện thay xe máy.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì tỷ lệ đội mũ bảo hiểm cho trẻ em hiện nay còn thấp, ở mức 35 đến 40%.
Và trong số 90% số người đội mũ bảo hiểm.
Thì có khoảng 30 đến 40% người đội mũ kém chất lượng.
Tai nạn giao thông trẻ em không giảm mà còn đang ở mức cao so với thế giới.
Thì để thực hiện cái mục tiêu chung của thập kỷ hành động về an toàn đường bộ.
Rồi thực hiện cái mục tiêu thiên niên kỷ về tai nạn giao thông của Liên Hợp Quốc, giảm tai nạn giao thông của Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là thực hiện cái luật chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Năm 2018 chúng tôi sẽ lựa chọn chủ đề năm an toàn giao thông.
An toàn giao thông trẻ em.
Mục tiêu chung là kéo giảm tai nạn giao thông từ 50.
Nhưng riêng thương vong đối với trẻ em đã xác định mục tiêu là giảm 10%.
Việc đội mũ bảo hiểm trước hết là bảo vệ bản thân mình, sau đó bảo vệ cho người khác.
Vì thế mỗi người dân cần có ý thức hơn trong tham gia chấp hành đội mũ bảo hiểm với bản thân.
Cũng như cho con em mình, đặc biệt loại bỏ mũ bảo hiểm giả.